Đến với một số thông tin thời tiết đáng chú ý, cùng một lúc nhiều yếu tố gây mưa xuất hiện.
Nên cả ba miền ngày hôm nay tiếp tục xảy ra mưa, có nơi còn là mưa lớn.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông, sét, gió giật mạnh cũng có thể xảy ra trong mưa.
Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội không nằm ngoài những cảnh báo này.
Chính vì vậy, nếu quý vị có kế hoạch tới sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Theo dõi trận chung kết môn bóng đá nam trong khuôn khổ SEA Games 31 vào chiều tối nay.
Thì hãy chủ động mang theo những chiếc áo mưa để tránh bị ướt.
Ảnh hưởng tới sức khỏe mà vẫn thỏa mãn được niềm đam mê với môn thể thao vua.